Hôm qua ngày 6 tháng 8, hội nghị sơ kết giao ước thi đua 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018.
Cụm thi đua các tỉnh Tây Nam Bộ đã diễn ra tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, trưởng Ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Thị trưởng Bộ Nội vụ Trần Thị Hà tham dự hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm bình quân đầu người GRDP toàn cụm tăng 8,2.
Tổng thu ngân sách toàn cụm đạt gần 50 tỷ đồng, 12 trên toàn bộ 12 tỉnh trong cụm thu ngân sách đạt từ 55% kế hoạch trở lên.
Văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến rõ nét, chất lượng giáo dục từng bước nâng lên.
Tỷ lệ đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông bình quân trong cụm đạt khoảng 97.
Nhiều tỉnh đã thành lập và đưa vào hoạt động trung tâm phục vụ hành chính công với phương châm thân thiện, đơn giản, đúng hẹn.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua trọng tâm do Trung ương phát động như Doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau, cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Tại hội nghị, cụm thi đua các tỉnh Tây Nam Bộ đã thông qua dự thảo quy định về tổ chức hoạt động và bình xét thi đua năm 2020.